Tương đối bám sát mọi vấn đề. Ghi nhận ý kiến của đại biểu Quốc hội bên lề hành lang nghị trường. Chiều nay Phó Thủ tướng thì cũng nắm và thông tin được rất nhiều cái vấn đề mà nhiều đại biểu cũng chưa có điều kiện để biết, để nắm được các cái thông tin về cái nội dung mà lĩnh vực thuộc Phó Thủ tướng phụ trách.
Cái vấn đề về cái kinh tế mà liên kết vùng thì tôi thấy là Phó Thủ tướng trả lời như vậy, nhưng mà thực tế tôi nghĩ là cần phải có cái chỉ đạo quyết liệt hơn nữa và phải có cái đánh giá cái thực tế qua cái khảo sát như vậy thì cái khâu yếu nhất của mình là cái khâu phối hợp thực hiện, cái khâu tổ chức thực hiện.
Kế hoạch chủ trương đều đúng hết, nhưng mà hiện nay Việt Nam mình cái không phải.
Cơ quan hành pháp không mà tất cả các cơ quan, cái khâu mà phối hợp của mình là cái khâu cần phải quan tâm.
Thế nhưng mà những lĩnh vực mà liên quan tới xã hội thì Phó Thủ tướng cũng trả lời hết sức là thuyết phục và tôi thấy rất là hài lòng với phần trả lời của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trong cái chất vấn và trả lời chất vấn thì tiếp tục cái đổi mới của Quốc hội, hỏi nhanh đáp gọn thì phải nói rằng là chiều hôm nay thì Phó Thủ tướng đã thể hiện một cái chương trình trả lời chất vấn rất là cụ thể, rõ nét và được sự đồng thuận cao của.
Đại biểu Quốc hội. Những vấn đề của đại biểu Quốc hội đặt ra trong tâm tư nguyện vọng của cử tri được Phó Thủ tướng trả lời rất là rõ và gọn, dễ hiểu, và chắc chắn rằng là không những đại biểu Quốc hội Đồng Thuận mà cử tri cũng đã có những cái đồng tình cao, kể cả phần đánh giá cách thức tiếp cận.
chương trình trả lời chất vấn đề của quốc hội đạt ra tâm tư nguyền vọng của phó thủ tướng vương định huệ
Kết thúc 3 ngày chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu tổng kết lại toàn bộ phiên chất vấn.
Theo Chủ tịch Quốc hội, các thành viên chính phủ, các trưởng ngành đã nắm chắc tình hình, trả lời thẳng thắn và giải trình rõ nhiều vấn đề thuộc phạm vi trách nhiệm của bộ ngành mình quản lý.
Theo Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, bốn nhóm vấn đề chất vấn tại kỳ họp lần này đều là những vấn đề kinh tế xã hội lớn, quan trọng, bức xúc, được đại biểu, cử tri và nhân dân cả nước quan tâm.
Nhìn chung, các phiên chất vấn diễn ra sôi nổi, thẳng thắn và trách nhiệm.
Việc đổi mới cách thức chất vấn, hỏi ngắn đáp gọn tại kỳ họp lần này đã có kết quả tích cực, được các đại biểu Quốc hội, cử tri đồng tình, đánh giá cao.
Quốc hội ghi nhận sự nghiêm túc cầu thị, tinh thần trách nhiệm của các thành viên chính phủ, của các ngành trong việc trả lời chất vấn.
Trong sự chỉ đạo điều hành, khắc phục được những tồn tại, hạn chế, đã kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc để thúc đẩy phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao đời sống nhân dân, bảo đảm công bằng xã hội.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội cũng chỉ rõ, bên cạnh những kết quả đạt được, vẫn còn nhiều vấn đề nổi lên.
Một số nội dung đã được Quốc hội chất vấn, giám sát nhưng chuyển biến còn chậm, chưa đạt yêu cầu như mong đợi.
Do vậy, cần phải có quyết tâm cao hơn, giải pháp đột phá hơn để tạo sự chuyển biến thiết thực, hiệu quả trong thời gian tới, đáp ứng kỳ vọng của cử tri và nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay gần 95.000 thí sinh thi vào lớp 10 công lập của Hà Nội đã tập trung tại các điểm thi làm thủ tục, đính chính sai sót thông tin và nghe phổ biến quy chế thi, lịch thi.
Thực hiện Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu và vấn đề kinh tế toàn cầu.
thực hiện hiệp định paris về chống biến đổi khí hậu và vấn đề kinh tế